Thưa quý vị, sau nhiều ngày rét đậm và mưa phùn ẩm ướt thì chiều ngày hôm qua, khu vực miền Bắc, trong đó có thành phố Hà Nội đã tạnh ráo nắng nóng và nhiệt độ lên tới 30 độ C.
Tuy nhiên hiện nay ở phía Bắc thì có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam, Bắc Bộ lại tiếp tục trời rét nhẹ.
Dự báo khoảng chiều nay, mùng 6 tháng 3, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực vùng núi phía Bắc của Bắc Bộ.
Từ chiều tối và đêm nay, không khí lạnh ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 2, 3, vùng ven biển cấp 3.
Từ đêm ngày hôm nay, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời sẽ chuyển rét.
Và trong đợt không khí lạnh này thì nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ phổ biến trong khoảng từ 15 cho tới 18 độ C.
Khu vực vùng núi từ 12 đến 15 độ, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ.
Bắc Trung Bộ phổ biến trong khoảng nhiệt độ từ 16 đến 19.
Sự thay đổi đột ngột của thời tiết kèm theo đó là sự chênh lệch lớn về nhiệt độ thì có thể sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe hay là gây nhiều bất tiện.
Quý vị nên chuẩn bị cho mình sẵn khăn áo mũ để bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình mình.